Mới đây, một nhóm các nhà khoa học Trung Quốc thông báo đã phát triển một loại vaccine có tác dụng kép.
Đối với cả virus SARS-CoV-2 và virus gây bệnh cúm.
Nhóm các nhà khoa học Trung Quốc thông báo đã phát triển một loại vaccine có tác dụng kép.
Đối với virus SARS-CoV-2 và virus gây bệnh cúm.
Thông tin về vaccine mới mang tên là SC68 CoviFlu được công bố trên tạp chí Virology.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Phúc Đán Thượng Hải cho biết đã phát triển một kháng nguyên.
Bằng cách kết hợp vùng kết nối kháng nguyên SARS-CoV-2 với cuống được bảo tồn của hemagglutinin H7N9.
Glycoprotein kháng nguyên được tìm thấy trên bề mặt của virus cúm H7N9.
Và thể hiện bằng cách sử dụng vector là virus adeno của tinh tinh.
Kết quả nghiên cứu cho thấy, khi thử nghiệm trên chuột, vaccine mới đã tạo ra kháng thể chống SARS-CoV-2.
Và kháng thể chống virus cúm H7N9, chủng cúm gia cầm có khả năng lây nhiễm sang người.
Nghiên cứu cho thấy loại vaccine mới này là một cách tiếp cận đầy hứa hẹn để kiềm chế các đại dịch.
Về bệnh đường hô hấp do virus gây ra.
Dữ liệu từ Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc mới đây cho biết, nước này đã ghi nhận tới 214 ca nhiễm.
Covid-19 có triệu chứng trong hôm 6 tháng 3.
Phần lớn trong số này được phát hiện ở các tỉnh Quảng Đông, Cát Lâm và Sơn Đông.
Con số trên đánh dấu mức tăng số ca Covid-19 hàng ngày cao nhất ở Trung Quốc đại lục kể từ tháng 3 năm 2020.
Thời điểm chính quyền quốc gia tỷ dân bắt đầu thống kê số ca Covid-19 được phát hiện ngoài cộng đồng.
Và nhập cảnh một cách riêng biệt.